Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, các địa phương đã và đang tập trung thực hiện tốt công tác chuẩn bị.
Bảo đảm an toàn phòng tránh dịch bệnh cho các thí sinh tham dự kỳ thi trung học phổ thông năm nay.
Tỉnh Quảng Nam sẽ tổ chức thi thành hai đợt, đợt 1 có 12 huyện, thành phố và đợt 2 có 6 huyện, thị xã.
Tại các điểm thi, ngành chức năng đã bố trí cán bộ chăm sóc y tế, đo thân nhiệt, nước rửa tay sát khuẩn.
Khẩu trang để phát cho các thí sinh, đồng thời quán triệt mỗi thí sinh có chai nước uống cá nhân riêng.
Để thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Chiều 8 tháng 8, hơn 5.800 thí sinh tỉnh Hậu Giang đã đến các điểm thi để làm thủ tục thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Tại các điểm thi, thí sinh được kiểm tra thân nhiệt trước khi vào nghe phổ biến quy chế thi, lịch thi.
Tại Khánh Hòa, Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông đang dồn toàn lực để đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Sẵn sàng các phương án ứng phó không để bị động. Các điểm thi thực hiện phun thuốc khử trùng trước và sau ngày thi thứ nhất.
Bảo đảm về an ninh trật tự, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Lực lượng y tế đã tăng cường cho các điểm thi để thực hiện việc đo thân nhiệt, theo dõi sức khỏe cho thí sinh, cán bộ trong thi.